Liên quan đến vụ Việt Á, tỉnh ủy Trà Vinh đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với ông Kiên Sóc Kha, giám đốc, và Nguyễn Hữu Phước, phó giám đốc Sở Y tế.
Ông Kha và ông Phước có những vi phạm khuyết điểm trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ.
Thiếu kiểm tra để cấp dưới vi phạm trong đấu thầu mua sắm kit xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á.
Gây hậu quả nghiêm trọng, cả hai thiếu sâu sát trong quản lý để một số đảng viên, công chức viên chức.
Tự ý nhận tiền của công ty Việt Á trái với quy định, dẫn đến bị khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào tháng 5 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Đắc Thanh, Phó Giám đốc Sở Y tế, Nguyễn Văn Lơ, nguyên Giám đốc CDC Trà Vinh.
Lê Văn Thanh, Phó trưởng khoa xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh thuộc CDC Trà Vinh và Nguyễn Văn Truyền.
Chuyên viên phòng nghiệp vụ dược Sở Y tế tỉnh Trà Vinh, điều tra về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.